Tối ngày 6 tháng 3, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Hà Nội đã tổ chức họp khẩn về công tác phòng chống dịch.
Đây là cuộc họp đột xuất để thông tin về trường hợp nghi nhiễm COVID-19 của một phụ nữ vừa trở về từ Anh.
Chủ trì cuộc họp có Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Chung, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Thông tin ban đầu cho biết, bệnh nhân tên Nguyễn Hồng Nhung, 26 tuổi, ngụ tại phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, đi du lịch châu Âu và trở về Hà Nội trên chuyến bay VN0054 của Vietnam Airlines vào ngày 2 tháng 3.
Trước đó, bệnh nhân có sang Ý trong thời gian du lịch.
Khi nhập cảnh vào Việt Nam, chưa có triệu chứng sốt. Bệnh nhân bắt đầu có những triệu chứng mệt mỏi và sốt vào ngày 3 tháng 3 và tự thực hiện cách ly tại nhà.
Đến ngày 5 tháng 3, bệnh nhân đi khám tại Bệnh viện Hồng Ngọc.
Và được chẩn đoán là viêm phổi.
Thấy có triệu chứng nghi ngờ mắc COVID-19, Bệnh viện Hồng Ngọc đã chuyển bệnh nhân sang Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Tại đây, bệnh nhân đã có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Hiện cơ quan chức năng đã tiến hành cách ly và điều trị cho bệnh nhân, đồng thời khoanh vùng, cách ly triệt để những người từng tiếp xúc với bệnh nhân này.
Như vậy thì đây là ca thứ 17 dương tính với COVID-19 tại Việt Nam.
Ca bệnh trước đó đã được chữa khỏi và xuất viện.